Vào sáng ngày hôm nay, Công an tỉnh Quảng Nam đã bắt giữ hai đối tượng vận chuyển trái phép chất cyanua.
Hai đối tượng là hai chị em trú tại địa bàn có mua của một người đàn ông không rõ lai lịch.
Tại khu vực thôn An Lâu 1, xã Tam Lãnh, huyện Phú Ninh, hai túi cyanur tổng trọng lượng trên 12 kg với giá 2 triệu đồng.
Có ý định trở lên bãi vàng thuê người dùng cyanur để mót vàng từ các má ngân.
Lực lượng công an đã lập biên bản tạm giữ đối tượng cùng tăng vật để tiếp tục điều tra làm rõ.
Lại có thêm một hố tử thần sụt lún có đường kính hàng chục mét, sâu khoảng 15 mét xuất hiện tại địa bàn huyện Chợ Đồn, tỉnh Bắc Kạn.
Như tin chúng tôi đã đưa về hiện tượng sụt lún tại huyện Chợ Đồn xảy ra vào ngày 2 tháng 1 năm 2016.
Và công tác khắc phục đã được triển khai thực hiện, trả lại mặt đường cho người dân vào ngày 3 tháng 1.
Tuy nhiên, sau 13 ngày được khắc phục, vào ngày 16 tháng 1 hiện tượng sụt lún lại xảy ra gây ách tắc giao thông.
Tại hiện trường ghi nhận được số hụt lún có đường kính khoảng 18 m.
Khoảng 15 mét so với hố sụt lún xuất hiện ngày 2 tháng 1 thì hiện tượng sụt lún lần này xảy ra rộng và sâu hơn.
Các lực lượng chức năng gồm công an, quân đội đã có mặt tại hiện trường để bảo vệ hiện trường, đảm bảo an ninh trật tự và hướng dẫn giao thông.
Vào sáng ngày hôm nay tại núi Thới Lới, huyện đảo Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam phối hợp với tỉnh Quảng Ngãi đã tổ chức lễ đặt viên đá đầu tiên.
Khởi công xây dựng tượng đài nghĩa sĩ Hoàng Sa tại đảo Lý Sơn của tỉnh Quảng Ngãi để tưởng niệm những người con đất Việt.
Đã hy sinh để bảo vệ vùng biển đảo Hoàng Sa từ ngày Việt Nam xác lập chủ quyền cho đến nay.
Khu tưởng niệm với diện tích từ 1,5 đến 2 hectare trên đỉnh núi Thới Lới, phía đông bắc đảo.
Công trình dự kiến có tổng nguồn vốn đầu tư khoảng từ 70 đến 100 tỷ đồng do đoàn viên công đoàn trong cả nước đóng góp xây dựng.
Sau khi xây dựng hoàn thành, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam sẽ bàn giao công trình cho tỉnh quản lý.
Tại buổi lễ, các doanh nghiệp, tổ chức cá nhân đã trao tặng trên 14 tỷ đồng để xây dựng tượng đài khu tưởng niệm nghĩa sĩ Hoàng Sa.
Đồng thời nhiều tổ chức đã trao tặng tiền hỗ trợ cho lực lượng thực thi pháp luật trên biển và ngư dân bị nạn tại vùng biển Hoàng Sa, Trường Sa.
Tin quốc tế.
Qua hàng loạt sự kiện tấn công đẫm máu trong những ngày gần đây, có thể thấy thế giới đang bước sang năm mới 2016 với đầy nguy cơ bất ổn.
Buộc các nước phải đẩy mạnh hoạt động chống khủng bố.
Và ngày hôm qua, Thủ tướng Australia đã có chuyến thăm không báo trước tới Iraq để thúc đẩy hợp tác chấn áp các tay súng nhà nước Hồi giáo IS tự xưng.
Còn tại châu Âu, Bỉ và Pháp cũng có kế hoạch tổ chức hội nghị thượng đỉnh bất thường về cuộc chiến chống khủng bố.
Văn phòng Thủ tướng Iraq cho biết sau khi tới thủ đô Baghdad vào ngày 16 tháng 1, Thủ tướng Australia Malcolm Turnbull đã hội đàm với người đồng cấp nước chủ nhà Haider al-Abadi.
Hai nhà lãnh đạo đã thỏa thuận về cuộc chiến chống IS.
Việc tăng cường mối quan hệ giữa hai nước cũng như sự hợp tác về kinh tế và nông nghiệp.
Ông Abadi đã hoan nghênh sự hỗ trợ của Australia trong cuộc chiến chống IS.
Tại châu Âu, chống khủng bố tiếp tục là một trong những ưu tiên hiện nay của chính phủ các nước.
Hôm qua, giới chức Bỉ thông báo sẽ cùng với Pháp tổ chức hội nghị thượng đỉnh bất thường về cuộc chiến chống khủng bố vào tháng 2 tới tại thủ đô Bruxelles.
Hai bên sẽ bàn cách thức phối hợp hiệu quả hơn trong việc thiết lập các trại tị nạn ở biên giới, qua đó siết chặt kiểm soát người di cư, ngăn chặn mầm mống chống khủng bố.
Việc 28 quốc gia thành viên EU cùng với Mỹ và Liên Hợp Quốc đúng thời hạn dỡ bỏ các lệnh trừng phạt kinh tế đối với Iran đã ngay lập tức nhận được sự hoan nghênh của cộng đồng quốc tế.
Coi đây là một thành công lịch sử sau nhiều nỗ lực ngoại giao của các bên.
Các nước cũng hy vọng thành công này sẽ kích thích các nỗ lực giải quyết các điểm nóng trên thế giới.

các nước cũng hy vọng thành công này sẽ kích thích các điểm này